Bốn ngày cách ly tại các đơn vị quân đội đối với các công dân trở về từ vùng có dịch là một khoảng thời gian khó khăn và thử thách.
Nhưng đây cũng là những ngày tháng đầy ý nghĩa khi họ được sống, được trải nghiệm, nhận được sự chăm sóc, giúp đỡ tận tình.
Chu đáo của các cán bộ chiến sĩ nơi đây với nhiều kỷ niệm thật gần gũi, lại ấm cúng và thắm nghĩa tình quân dân.
Trong số 252 công dân được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị trao giấy chứng nhận hoàn thành 14 ngày cách ly đợt 1.
Đặc biệt có chị Palina, quốc tịch Lào, là công dân người nước ngoài duy nhất được cách ly tại đây.
Em vào cách ly tại đây được các y bác sĩ quan tâm chăm sóc tận tình, được các chú bộ đội phục vụ chăm lo rất là chu đáo.
Từng bữa ăn giấc ngủ. Hiện tại em đã cách ly đủ 14 ngày và được trở về thăm mẹ ở Quảng Bình.
Đang mang thai tuần thứ 38, chị Bùi Thị Hằng cùng với con nhỏ quê ở tỉnh Nam Định trở về từ tỉnh Luông Pha Băng, Lào.
Được đưa vào khu cách ly trực.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An. Tại đây, chị Hằng luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của cán bộ y bác sĩ.
Đội ngũ bác sĩ ở đây rất chi là tận tình ạ, hỏi han tỉ mỉ ạ, chu đáo ạ.
Em cũng cảm ơn Đảng và Nhà nước ta đã tạo điều kiện giúp đỡ cho bọn em, những người làm ăn xa đấy, xa xứ về đây để được cách ly.
Với những cái trường hợp đặc biệt là mẹ bầu thì chúng tôi cũng có động viên, an ủi và chăm sóc.
Và nếu như có những cái vấn đề thì ví dụ như có thể là thai sinh trước tuần thứ 39 đến 40 thì chúng tôi cũng sẵn sàng đáp ứng được.
Cái nhu cầu là đảm bảo cho mẹ tròn con vuông trong cái quá trình sinh nở của những con người phụ nữ được cách ly.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 này, cán bộ nhân viên chiến sĩ quân khu 4 được giao nhiệm vụ phục vụ chăm sóc gần 5.000 công dân từ nhiều nơi có dịch trở về Việt Nam.
Xác định đây là một nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, là nhiệm vụ chiến đấu giữa thời bình.
Chính vì vậy, cán bộ chiến sĩ luôn sẵn sàng nỗ lực khắc phục mọi khó khăn để bảo đảm phục vụ đồng bào về cách ly tại đơn vị một cách chu đáo, an toàn nhất.
Và niềm vui lớn nhất của những người nơi tuyến đầu chống dịch là mọi người dân đều an toàn khỏe mạnh khi hoàn thành thời gian cách ly, trở về sum họp với gia đình.